Với chủ đề Đoàn kết, Dân chủ, Đổi mới, Phát triển, Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Đã khai mạc trọng thể tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Về dự đại hội có 1.300 đại biểu, đại diện cho các tầng lớp nhân dân, các giai cấp, dân tộc, tôn giáo, lực lượng vũ trang.
Người Việt Nam ở nước ngoài và các cán bộ mặt trận các cấp, thể hiện hình ảnh tiêu biểu của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Sự đại hội có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng.
Cùng các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các tổ chức thành viên của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng gửi lãng hoa chúc mừng đại hội.
Trong không khí trang trọng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8 Trần Thanh Mẫn đã đọc diễn văn khai mạc đại hội.
Nhấn mạnh, đại hội lần này có ý nghĩa rất quan trọng, có nhiệm vụ đánh giá tình hình khối đại đoàn kết toàn dân tộc và các tầng lớp nhân dân.
Việc thực hiện 5 chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 8, nhiệm kỳ.
Và đề ra chương trình hành động nhiệm kỳ 2019-2024 đáp ứng yêu cầu đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước nhanh, bền vững, hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đáp ứng tâm tư nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân.
Đại hội sẽ thông qua điều lệ Mặt trận Tổ quốc Việt Nam sửa đổi bổ sung, hiệp thương cử ra Ủy ban Trung ương, Đoàn Chủ tịch, Ban Thường trực nhiệm kỳ.
Thay mặt Bộ Chính trị, phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Trải qua gần 90 năm hình thành và phát triển, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã không ngừng được củng cố và lớn mạnh.
Mặt trận đã tập hợp, đoàn kết các tầng lớp nhân dân thành lực lượng cách mạng to lớn, đưa nhân dân ta đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác.
Từ thân phận nô lệ trở thành chủ nhân của đất nước, mở ra kỷ nguyên độc lập, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ cho Tổ quốc.
Đất nước ta tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, với đà thuận lợi từ những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của đất nước qua hơn 30 năm đổi mới.
Những kết quả quan trọng đó đã để lại những ấn tượng tốt đẹp và cho chúng ta thêm nhiều bài học kinh nghiệm quý.
Trong đó có bài học về phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân.
Trong những thành tựu chung đó có sự đóng góp quan trọng tích cực của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể quần chúng.
Với những thành tích đã đạt được trong thời gian qua.
Mặt trận Tổ quốc tiếp tục xứng đáng với vai trò là liên minh chính trị, liên hiệp, tự nguyện, là cơ sở chính trị của chính quyền nhân dân.
Đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, là tổ chức nòng cốt trong hệ thống chính trị ở nước ta.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, tôi trân trọng cảm ơn và nhiệt liệt chúc mừng những thành tích mà Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã đạt được.
Trân trọng cảm ơn tất cả các tầng lớp nhân dân cả nước.
Đã nêu cao tinh thần yêu nước, đoàn kết, hưởng ứng, ủng hộ và nỗ lực thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng và Nhà nước.
Góp phần làm nên những thành tựu quan trọng của đất nước trong những năm qua.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng chỉ rõ công tác mặt trận trong giai đoạn hiện nay còn những hạn chế bất cập, do đó cần thẳng thắn nhìn nhận để có được những giải pháp khắc phục.
Nội dung và phương thức vận động, tập hợp khối đại đoàn kết toàn dân vẫn chưa đáp ứng được kịp thời trước những biến đổi nhanh của đời sống xã hội.
Các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước có nơi còn hình thức chưa hiệu quả.
Vai trò đại diện, bảo vệ lợi ích chính đáng của nhân dân và giám sát phản biện xã hội của mặt trận còn hạn chế.
Hoạt động của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc ở một số nơi chậm đổi mới, kém hiệu quả, chưa khắc phục được tình trạng hành chính hóa.
Tại đại hội lần này, Thủ tướng đã gợi mở thêm một số vấn đề để các đại biểu thảo luận quyết định.
Trước hết, xây dựng củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc là sự nghiệp của toàn Đảng, toàn dân, của cả hệ thống chính trị, trong đó Mặt trận Tổ quốc đóng vai trò nòng cốt.
Nhiệm vụ quan trọng hàng đầu của Mặt trận Tổ quốc là tập hợp, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Mặt trận cần động viên.
Tầng lớp nhân dân, củng cố, tăng cường khối liên minh giữa công nhân, nông dân, trí thức làm nền tảng cho khối đại đoàn kết toàn dân.
Phát huy tốt hơn nữa vai trò tiên phong của các giai cấp công nhân, tiềm năng to lớn của giai cấp nông dân, đội ngũ trí thức và doanh nhân.
Làm sao để mặt trận các cấp thực sự là trung tâm đoàn kết, tập hợp mọi lực lượng xã hội, là nơi mọi người có thể nói lên tiếng nói.
Nguyện vọng của mình, đóng góp trí tuệ, công sức cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Trong những năm tới, đất.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hoạt động năng động, sáng tạo, đổi mới, mạnh mẽ hơn nữa, thiết thực, hiệu quả nhiều hơn nữa.
Góp phần tập hợp ngày càng đông đảo các tầng lớp nhân dân trong khối đại đoàn kết dân tộc.
Tăng cường mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa nhân dân với Đảng và chính quyền.
Tạo thành sức mạnh to lớn để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam thân yêu của chúng ta.